Việt Nam là một trong 10 quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Trong đó nông nghiệp là lĩnh vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Vì vậy, vấn đề thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đang được đặt ra cấp thiết và cấp bách.
Việt Nam là một trong ba nước dễ bị tổn thương nhất trên thế giới.
Bởi các tác động của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Từ cuối năm 2014 đến năm hai nghìn mười.
Enino đã tác động cực đoan lên 18 tỉnh thành phố khu vực Nam Trung Bộ.
Tây Nguyên và Đồng bằng sông Cửu Long.
Gây hạn hán, mặn xâm nhập trên diện rộng, gây thiệt hại hàng trăm nghìn hecta lúa.
Ước tính thiệt hại về kinh tế lên tới 15.000 tỷ đồng.
Vì vậy tại nhiều hội nghị, hội thảo.
Vấn đề tái cơ cấu nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đã được ngành nông nghiệp đưa ra.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng.
Cần phải có quy hoạch tổng thể loại từng ngành hàng, lĩnh vực.
Dựa trên những đặc thù của các địa phương.
Sao cho hạn chế đến mức thấp nhất tác động của biến đổi khí hậu.
Đến sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là hai lĩnh vực chủ lực của ngành là trồng trọt và chăn nuôi.
Trong cái đề án tái cơ cấu ngành thủy lợi của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đã xác định là tưới tiên tiến tiết kiệm nước là một giải pháp quan trọng.
Cần được nhân rộng và áp dụng.
Đặc biệt là đối với tất cả những vùng khô hạn trong cả nước.
Và những cái vùng đất dốc.
Mà cái việc xây dựng các cái hệ thống công trình thủy lợi là vô cùng khó khăn.
Và cái việc phát triển công nghệ tưới tiên tiến tiết kiệm nước.
Là đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn xác định.
Mục tiêu là đến 2020 là sẽ có khoảng 500.000 hecta.
Là được áp dụng công nghệ tưới tiên tiến tiết kiệm nước này.
Thay đổi cơ cấu giống, thay đổi cơ cấu mùa vụ để làm thế nào thích ứng tốt hơn.
Một số cái vùng ven biển thì chúng ta có thể chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Ví dụ như là từ tập trung vào sản xuất lúa thì có thể chuyển đổi sang tôm lúa.
Hoặc là cho nuôi trồng thủy sản.
Bởi vì cái vùng đấy thì nó bị xâm mặn thì chúng ta có thể là rất là khó.
Cho cái việc tiếp tục duy trì cái sản xuất lúa.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, Việt Nam sẽ cần nguồn kinh phí.
Hơn 25.000 tỷ đồng để khắc phục những thiệt hại do Enino gây ra.
Riêng trong năm nay cần 3.734 tỷ đồng để hỗ trợ giống khôi phục sản xuất.
Nâng cấp công trình phòng chống hạn mặn.
Vì vậy, tổ chức lại sản xuất nông nghiệp với việc chuyển dịch các cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Phù hợp với thích ứng biến đổi khí hậu sẽ giúp giảm thiểu được thiệt hại.
Và phát triển nông nghiệp bền vững.